Giàn cảnh giao bán xe trên mạng rồi cướp tài sản.
Đoàn Thanh Hải trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố.
Đoàn Thanh Hải là đối tượng chủ mưu thực hiện vụ mua bán một chiếc xe máy.
Cho anh Nguyễn Văn Phát ở tỉnh Bình Dương với số tiền là 7 triệu đồng.
Tuy nhiên, với ý định chiếm đoạt lại toàn bộ số tiền và chiếc xe máy đã bán cho anh Phát.
Đối tượng Hải giả vờ lấy xe để đi thay phụ tùng thì bị anh chặn lại.
Ngay lúc này, Hải đã lấy một con dao được cất giấu dưới yên xe đưa ra đe dọa.
Khiến anh Phát hoảng sợ bỏ chạy rồi lấy xe máy tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Đã điều tra bắt giữ Hải cùng tang vật để tiếp tục điều tra.